Thưa quý vị, ứng dụng công nghệ robot và tự động hóa hiện đã phổ biến trên thế giới.
Và mang lại những hiệu quả lớn đối với nền kinh tế quốc gia, đặc biệt là sự phát triển của các doanh nghiệp.
Việc đưa robot vào ứng dụng trong doanh nghiệp để sản xuất sản phẩm có thể giúp giải phóng sức lao động.
Tăng năng suất. Không chỉ các nhà khoa học, các nhà quản lý nhận thức được mà doanh nghiệp cũng đang cho thấy.
Họ có nhu cầu rất lớn với robot, đặc biệt là robot công nghiệp.
Và tại Việt Nam, nhiều nghiên cứu về cánh tay robot cũng đã và đang được triển khai.
Đây là cánh tay robot 6 bậc tự do SM6 có khả năng thay thế cánh tay người trong hoạt động sản xuất.
Mở ra cơ hội tự động hóa sản xuất của các doanh nghiệp vừa và nhỏ với giá thành hợp lý.
Do các nhà khoa học của Viện Cơ học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Nghiên cứu chế tạo thành công. Sản phẩm nằm trong đề tài nghiên cứu, hoàn thiện làm chủ công nghệ thiết kế.
Chế tạo robot công nghiệp 6 bậc tự do và ứng dụng sản phẩm vào dây chuyền sản xuất công nghiệp.
Được kế thừa và phát triển từ sản phẩm e-robot thuộc đề tài cấp Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Được kiểm nghiệm đạt kết quả xuất sắc vào năm hai nghìn mười.
Robot thế hệ mới, robot dạng gần giống cánh tay người về kích thước cũng như về tính năng, về kỹ năng.
Có thể làm việc thân thiện với con người trong môi trường sản xuất không cần phải tự động hóa cho đến tự động hóa.
Mong muốn là phục vụ trong môi trường điều kiện phù hợp với Việt Nam và những nước như Việt Nam, tức là sản xuất vừa và nhỏ và có thể siêu nhỏ. Sản phẩm robot SM6 có tầm với lớn nhất 850 mm, nặng 38 kg, có chức năng dừng và an toàn tự động.
Có thể cố định trên sàn, treo trên tường, trên trần tùy nhu cầu sử dụng.
Sản phẩm có thể thay thế cánh tay người trong một số.
Công đoạn sản xuất công nghiệp được tích hợp với di chuyển sản xuất có cấp độ tự động hóa từ thấp đến cao.
Trong không gian tối ưu về diện tích.